Chiều ngày 21 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tổ chức bàn giao 12 ngư dân tàu cá TG 94169 TS bị nạn trên biển cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và chủ tàu.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 nhận được tin báo tàu TG 94169 TS bị phá nước và chìm tại khu vực cách bãi cạn Cảnh Dương 14 hải lý.
Đơn vị đã điều động tàu cảnh sát biển 4035 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển, nhanh chóng cơ động đến hiện trường để phối hợp với tàu Hải Dương 11 số hiệu SG 99211 BTS để đưa 12 ngư dân lên tàu cảnh sát biển, đồng thời kiểm tra tình trạng sức khỏe, chăm sóc, động viên tinh thần ngư dân.
Sau đó tàu cảnh sát biển 4035 đã đưa số ngư dân này về cầu cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3, phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Tại buổi bàn giao, đại diện chủ tàu đã bày tỏ lòng biết ơn đến các cơ quan chức năng, đặc biệt là Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã hỗ trợ cứu nạn và đưa toàn bộ 12 thuyền viên vào bờ an toàn.